Theo Chi cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Đắk Lắk, hiện dịch tả lợn châu Phi đang có dấu hiệu diễn biến phức tạp trên địa bàn tỉnh.
Các cấp chính quyền cùng các cơ quan chuyên môn đang tăng cường các biện pháp phòng chống dịch nhằm ngăn chặn dịch lan rộng.
Từ ngày 30 tháng 5, sau khi tỉnh Đắk Lắk bùng phát ổ dịch tả lợn châu Phi đầu tiên.
Đến nay dịch đã xuất hiện thêm tại các huyện Ea Súp, Ea Ca và Krông Pắc.
Tính đến ngày 27 tháng 6, tỉnh Đắk Lắk đã phải tiêu hủy hơn 1.000 con lợn của 77 hộ dân.
Trước diễn biến phức tạp của tình hình dịch bệnh, tỉnh Đắk Lắk đã tổ chức nhiều biện pháp ngăn chặn, hạn chế thiệt hại về kinh tế do dịch bệnh gây ra.
Tiêu hủy toàn bộ số lợn bị bệnh trong vòng 24 giờ kể từ khi phát hiện, phun thuốc tiêu độc khử trùng theo quy định.
Tăng cường công tác giám sát dịch bệnh trên đàn lợn nhằm phát hiện và xử lý kịp thời, không để dịch lây lan ra diện rộng.